cô nô theo cũng được thiết kế theo mô hình và tiêu chuẩn khách sạn để đảm bảo hoạt động vận hành và tạo nên dòng tiền cho thuê

Thứ hai, khi mà người mua muốn sở hữu một tài sản mà họ có thể sử dụng cho mục đích cá nhân. Mặt khác, Condotel cũng được thiết kế theo mô hình và tiêu chuẩn khách sạn để đảm bảo hoạt động vận hành và tạo nên dòng tiền cho thuê. Do đó, khi chủ đầu tư chưa có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực khách sạn nghỉ dưỡng và không hiểu rõ về dòng tiền hoạt động trong dài hạn của việc quản lý Condotel, dự án sẽ gặp phải những rủi ro và khó khăn nhất định. Hiện nay trong cái quá trình phát triển của bất động sản nghỉ dưỡng thì có những chủ đầu tư nhận thấy đây là một cái dường như là một kênh huy động vốn để thực hiện dự án, thì lập tức các chủ đầu tư sẽ tham gia vào trong thị trường, và cái việc tham gia vào trong thị trường không lường hết được tất cả các vấn đề cần phải chuẩn bị, cái tâm thế cần phải chuẩn bị trước khi tiến hành một bất động sản nghỉ dưỡng.
Đó là cái khả năng vận hành kinh doanh tự thân có không, đi thuê công ty quản lý phía bên ngoài thì rủi ro nó là gì.
Trong trường hợp với rủi ro của công ty quản lý thì chúng ta sẽ xử lý như thế nào để có thể bảo đảm được cam kết cho tất cả khách hàng.
Dòng tiền có được từ mô hình Condotel.
Để chủ đầu tư trang trải chi phí vận hành, trả lãi cho khách hàng và lợi nhuận cho mình chính là hiệu quả khai thác, dòng tiền đến cho thuê căn hộ.
Để có thể trả được lợi suất 12% một năm như Cocobay đã cam kết, thì số tiền thu được phải cao hơn rất nhiều.
Một phần khác để chủ đầu tư chỉ có thể trả được suất sinh lợi 12%, đó là khi giá các căn hộ liên tục tăng và chủ đầu tư liên tục có sản phẩm bán ra thị trường và có nguồn cầu hấp thụ tốt.
Cam kết sẽ sụp đổ khi nhu cầu mua không đủ để trang trải, cộng thêm hiệu quả khai thác không như mong đợi.
Và đây là điều đã xảy ra với dự án Coco Bay Đà Nẵng.
Du lịch Việt Nam có thể nói là đang thắng lớn trên thị trường thế giới, nhưng để có được một sự tăng trưởng bền vững, cần sớm có những thay đổi mang tính căn bản.
Vấn đề đầu tiên cần quan tâm đó là xu hướng.
Phát triển các sản phẩm bất động sản du lịch nghỉ dưỡng không chỉ đáp ứng các yêu cầu theo tiêu chuẩn.
Mà phải đa dạng, có được những sắc thái riêng để thu hút khách du lịch từ nhiều quốc gia, nhiều châu lục.
Nhiều chuyên gia cho rằng bất động sản du lịch Việt Nam cần sớm có những thay đổi để gia tăng cả về lượng và chất.
Đây là vấn đề không thể trung trình vì lượng khách du lịch đến Việt Nam rất lớn nhưng lượng khách quay trở lại lần thứ hai, thứ ba là rất thấp.
theo dự báo của tổ chức du lịch thế giới trong giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi tám
Nhu cầu du lịch tăng 4% hàng năm.
Riêng khu vực châu Á Thái Bình Dương năm 2030 sẽ tăng 535 triệu khách quốc tế.
Như vậy nếu đạt số này thì khu vực châu Á Thái Bình Dương sẽ đứng đầu thế giới.
Đối với Việt Nam, trước những cơ hội lớn như vậy, chúng ta phải làm gì để bắt nhịp với du lịch thế giới?
Có tới 54% du khách có nhu cầu du lịch nghỉ dưỡng, trải nghiệm.
Đây chính là cơ hội để du lịch Việt Nam khai thác lợi thế về danh lam thắng cảnh, địa hình phong phú theo xu hướng bền vững.
Cần chuyển hướng sang loại hình du lịch trải nghiệm để đáp ứng nhu cầu khách du lịch quốc tế, đặc biệt là du khách đến từ châu Âu, châu Mỹ. Trong cái tổ hợp đó thì bên cạnh đó có thể có rất nhiều cái của dân nhưng mà được sử dụng đa công năng, có thể người ta có thể cho thuê ngắn hạn.
Cho thuê dài hạn, không gian này không gian kia để phục vụ khách du lịch. Thì tôi cho rằng cái điểm thứ hai mà cần nói là các tổ hợp đó phải gắn với lại các cái bất động sản mà do người dân đầu tư, có thể dưới cái ô của một dự án nào đó, nhưng là người dân đầu tư, người dân quản lý, người dân tham gia vào du lịch.
Thì tôi cho rằng đấy là những cái mà nếu chúng ta đi được theo hướng đó với một cái khung pháp lý hiện đại hơn một chút.
Thì chúng ta có cơ hội có thể phát triển được một cái thị trường du lịch mạnh.
Tạo ra những sản phẩm phức hợp, đầu tư theo hướng bền vững đang là cách mà một số nhà phát triển bất động sản du lịch hướng tới.
Cùng với sản phẩm Condotel, hiện trên thị trường đã xuất hiện những mô hình mới, đơn cử như Apart Hotel.
Tích hợp tất cả trong một, all in one với các tiêu chí: không gian, chất lượng dịch vụ cao cấp chuẩn 5 sao.
Tạo dựng hệ sinh thái tiện ích, dịch vụ để đáp ứng nhu cầu đa dạng của ba thế hệ trong gia đình, đáp ứng nhu cầu du lịch trải nghiệm.
Đầu tư vào loại hình bất động sản du lịch, mô hình apart hotel là chi phí nó đắt đỏ, nó cao hơn.
Nhưng nó sẽ phục vụ cho việc khai thác bền vững lâu dài hơn, bởi vì nằm trong tổng thể tiện ích kỹ thuật hạ tầng.
Đáp ứng cho cái việc khai thác bền vững và lâu dài. Và đây là điều khác biệt.
Phân tích của tiến sĩ Vũ Đình Ánh, chuyên gia kinh tế, theo xu thế phát triển của du lịch thế giới.
Huy động sức mạnh của 95 triệu người dân, đó là chiến lược phát triển du lịch cần hướng tới.
Hay nói cách khác, người người làm du lịch, nhà nhà làm du lịch.
Là khái niệm cần lan tỏa, bởi với khách du lịch, những nụ cười thân thiện.
Thái độ mến khách, hành động đẹp, dịch vụ chuẩn mực, sự an toàn, thoải mái là những điểm cộng quý giá.
Đối với cái câu chuyện du lịch, một lần nữa tôi khẳng định là chúng ta sẽ xây dựng và phát triển.
Cái ngành du lịch là phục vụ các cái nhu cầu du lịch đa dạng và khác nhau.
Và chúng ta huy động cái hoạt động đó không chỉ của các doanh nghiệp, không phải.
Chỉ của các tập đoàn lớn, không phải chỉ trong nước hay là cũng không phải chỉ quá trông vào nước ngoài.
Vấn đề thứ hai cần phải có những thay đổi để đáp ứng yêu cầu phát triển của ngành du lịch.
Đó là cơ sở hạ tầng lưu trú.
Trong đó Condotel là dòng sản phẩm rất hiệu quả, thu hút được nguồn vốn trong dân cho phát triển du lịch.
Để thị trường phát triển lành mạnh không chỉ phụ thuộc vào yếu tố pháp lý.
Mà chủ đầu tư và nhà đầu tư cần hiểu rõ đây không phải là hoạt động đầu tư bất động sản thông thường.
Mà bản chất là đầu tư vào ngành khách sạn.
Với những đặc thù riêng.
Có bất động sản nghỉ dưỡng có một vấn đề đó là khi đầu tư.
Các chủ đầu tư không quá quan tâm hoặc là chưa đủ cái tiềm lực về mặt tài chính.
Để đầu tư một cách đồng bộ tất cả các hạ tầng đi kèm.
Bao gồm các tiện ích, những cái tiện ích mà phục vụ trực tiếp cho những khách du lịch đến.
Tại cái khu vực, cái dự án để mà có thể thu hút được cái gọi là cái chi tiêu trên một đầu người trong một ngày.
Và làm cho cái khách.
Có thể quay đi quay về nhiều lần, được gọi rằng là cái lượng khách mang đến cho cái dự án rất là ổn định.
Và từ cái việc ổn định đó thì mới có thể có được dòng tiền sinh lời bền vững.
Một rủi ro chưa được nhiều nhà đầu tư tính đến đó là khả năng vận hành dự án.
Một dự án condotel để thành công không chỉ cần có bàn tay của nhà tạo lập các sản phẩm bất động sản.
Mà cần có những chuyên gia trong lĩnh vực du lịch, lữ hành, quản lý vận hành khách sạn, tổ hợp du lịch có chất lượng.
Các chủ đầu tư lớn, vững mạnh và ổn định.
Với bảng cân đối kế toán mạnh vẫn có thể hoàn thành cam kết lợi nhuận của mình.
Tuy vậy, nếu cam kết này kéo dài trong vòng 10 năm như Coco Bay.
Thì thị trường có thể sẽ có nhiều biến động, gây ra rủi ro cho nhà đầu tư. Chúng ta phải xác định rõ là bất động sản nghỉ dưỡng là phải có sự kết hợp giữa nhà đầu tư và chủ đầu tư.
Thì mới có thể giữ ổn định và có thể có lợi nhuận được. Còn nếu như cái vấn đề hiện nay, nếu như một cái điều rất nguy hiểm là gì? Khi tâm lý xảy ra với Coco Bay, có thể một loạt nhà đầu tư quay lưng, thì cái chuyện mà người ta quay lưng thì thực ra là chính là cái việc mà nhà đầu tư không có lãi hoặc là không triển khai dự án được.
Thì những người đã góp vốn vào sẽ rất là khó khăn.
Thành ra cái chuyện ở đây chúng ta thấy là bất động sản nghỉ dưỡng là chúng ta là thực ra chúng ta xác định chúng ta cổ đông.
Chứ còn nếu chúng ta chỉ nghĩ là đơn thuần chúng ta là thích thì chúng ta mang tiền vào, thích chúng ta mang tiền ra, không có.
Chúng ta có một cái viễn cảnh rất tốt.
Tuy nhiên thì cái tính khả thi và cái tính cảnh báo của những cái hoạt động của chúng ta, tôi cho rằng.
Với những cái nhà đầu tư trung thực, với những doanh nghiệp trung thực.
Chúng ta cũng phải chỉ cho thấy để họ chấp nhận cái rủi ro đến một cái ngưỡng nhất định nào đó.
Và tôi tin rằng các nhà đầu tư khi người ta đã nhìn rõ và phân tích rõ và có phân tích cái khả năng chịu đựng rủi ro của họ.
Thì họ sẵn sàng bước vào cuộc, đúng không ạ? Và họ chấp nhận kể cả thành công thì ok.
Nhưng kể cả những khó khăn hay thậm chí thất bại, họ cũng sẽ chấp nhận và họ đứng lên, họ làm lại được.
Thì cái đó mới là cái gọi là sự phát triển một cách bền vững và ổn định. Sẽ cần nhiều thời gian để chủ đầu tư và nhà.